Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên vừa tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Quốc phòng.
Về việc trang bị tàu tuần tra BP 109801 và giao cho Hải đội 2 quản lý sử dụng.
Tàu tuần tra PB 109801 kết hợp cứu nạn, cứu hộ có vỏ bằng hợp kim nhôm, tổng công suất máy 3.000 mã lực.
Tốc độ tối đa 31 hải lý một giờ, phục vụ tuần tra bảo vệ ngư trường, vùng biển và tìm kiếm cứu nạn.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, tàu tuần tra còn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong việc sẵn sàng phối hợp với các lực lượng chức năng chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc và phòng chống thiên tai.
Trước đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã cử kíp gồm 12 cán bộ chiến sĩ đi tập huấn.
Và trong ngày mùng 6 đến mùng 10 đã cho vận hành chạy thử tàu tuần tra.